Vào chiều ngày hôm qua, trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tiến hành mời lên làm việc đối với đôi nam nữ thanh niên.
Đã có hành vi làm siếc khi điều khiển xe mô tô di chuyển tại khúc cua trên đèo Hải Vân.
Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip 30 giây ghi lại cảnh.
Nam thanh niên ngồi phía sau cô gái trên chiếc xe SH làm siếc khi đi qua đoạn cua trên đèo Hải Vân.
Ngay khi clip được lan truyền trên mạng xã hội thì trạm cảnh sát giao thông Cửa Ô Hòa Hiệp đã ngay lập tức vào cuộc xác minh danh tính của đôi nam nữ.
Chính là vợ chồng Nguyễn Thế Anh và Nguyễn Thị Kim Ngân cùng chú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại cơ quan công an, Thế Anh thừa nhận đã điều khiển xe máy độ chế không đội mũ bảo hiểm cùng với vợ đổi lái trên khu vực đèo gây mất trật tự an toàn giao thông.
Trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Thế Anh.
Được biết vào tối cùng ngày, cặp đôi này còn rủ nhau cầm theo dao tự chế để đi giải quyết mâu thuẫn.
Sau nhiều giờ đồng hồ nỗ lực nhưng không thuyết phục được đối tượng, cho tới 23 h 30 phút đêm ngày hôm qua thì lực lượng chức năng mới.
Được vào bên trong kiosk tại đường D12, phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để giải cứu thành công nữ nạn nhân bị bắt cóc làm con tin.
Theo thông tin ban đầu, vào tối cùng ngày, một người đàn ông có mâu thuẫn tình cảm với người phụ nữ nói trên.
Đối tượng này đã dùng hung khí khống chế người phụ nữ và cố thủ bên trong kiosk.
Lực lượng công an đã tiến hành phong tỏa một đoạn đường D12, đồng thời dùng các biện pháp tuyên truyền vận động đối tượng bình tĩnh, tránh gây thương tích cho nạn nhân.
Sau nhiều giờ nỗ lực nhưng không thuyết phục được đối tượng.
Năng đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, lựa chọn thời điểm phù hợp, đột nhập vào bên trong kiosk giải cứu thành công người phụ nữ.
Cả nghi phạm và nạn nhân sau đó được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Công an xã Hòa Thạch, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội đã triệu tập người đàn ông trú trên địa bàn để làm rõ nguyên nhân.
Người này đã hành hung một bé trai 14 tuổi.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 11 tháng 3, bé trai 14 tuổi trú tại xã Hòa Thạch đi chơi bóng.
Và xảy ra mâu thuẫn xô xát với bạn.
Sau đó bé trai trở về nhà thì đã bị một người đàn ông được cho là ông nội của bạn tìm đến rồi ra tay đánh đập vào đầu vào mặt.
Diễn biến sự việc được camera ghi lại.
Khi hàng xóm phát hiện đã chạy tới can ngăn, nhưng người đàn ông này vẫn tiếp tục đánh cháu bé cho dù nạn nhân không kháng cự.
Gia đình đã đưa cháu bé đi khám tại một bệnh viện tại Hà Nội và trình báo với cơ quan công an.
Bước đầu người đàn ông này thừa nhận hành vi đã đánh cháu bé.
Hiện công an xã Hòa Thạch đã chuyển hồ sơ lên công an huyện Quốc Oai.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ hai đối tượng là Cao Văn Thắng và Vũ Tiến Hậu.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu vực cơ sở điều trị methadone.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt quả tang Thắng và Hậu đang bán ma túy cho một người nghiện.
Tại đoạn đường cạnh cây xăng Đức Hưng, khu vực cơ sở điều trị methadone, cơ sở số 1, khu phố 3.
Phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa và thu giữ 77 gói ma túy có chứa heroin và ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Vào chiều ngày 20 tháng 3, tại phiên tòa xét xử Nguyễn Thị Hà Thành cùng với 25 đồng phạm trong vụ lừa đảo chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của ba ngân hàng.
Các bị hại đã bày tỏ nguyện vọng các bị cáo nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Được nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành cho biết trong suốt 1.500 ngày bị tạm giam, bị cáo mong.
Chờ ngày đứng trước hội đồng xét xử và các bị hại, người liên quan để gửi lời xin lỗi đến tất cả mọi người.
Thành nhận thức lỗi lầm và mong hội đồng xét xử xem xét cho các bị cáo khác vì họ tin tưởng Thành nên phạm tội.
Bị cáo Nguyễn Thị Quỳnh Hương, nguyên trưởng phòng khách hàng cá nhân phòng giao dịch Đông Đô, Việt Á Banh.
Là người duy nhất trong vụ án kiên quyết phủ nhận mọi cáo buộc.
Bị cáo Quỳnh Hương cho biết đã chờ đợi hơn 2 năm qua để đứng tại phiên tòa này và kêu oan, cho rằng có quá nhiều vấn đề trong khâu buộc tội. Là người bị viện.
Đề nghị xử phạt từ 16 đến 18 năm tù, mức án cao thứ hai sau chủ mưu là Nguyễn Thị Hà Thành.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Hương, nguyên trưởng bộ phận khách hàng phòng giao dịch Đông Đô Việt Á Banh.
Nói lời xin lỗi đến Việt Á Banh và các đồng nghiệp.
Bị cáo Thu Hương xin tòa cho hưởng sự khoan hồng của pháp luật để sớm được trở về chăm sóc con.
Các bị cáo nguyên là cán bộ ngân hàng còn lại đều bày tỏ sự ăn năn, hối hận, nhận thức được sai phạm và xin được giảm nhẹ hình phạt. Vào sáng ngày 24 tháng 3 tới đây, hội đồng xét xử sẽ tuyên án. Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng với số lượng lớn, ba đối tượng đã bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ. Ba đối tượng là
Viết Tới, quê Thanh Hóa, Nguyễn Quang Cường và Bùi Vũ Huy Nhật cùng chú tại Đồng Nai. Trước đó vào ngày 19 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang đối tượng Tới đang tàng trữ.
Trong người ba khẩu súng gồm một súng dài 1,2 m, một súng hoa cải và 7 viên đạn, một súng K59 và 2 viên đạn, một hộp tiếp đạn và 30 viên đạn, một kiếm nhật, một dao nhọn, 10 vỏ đạn, hàng trăm viên bi sắt và đạn trì.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Cường và Huy, cơ quan công an đã thu giữ thêm 6 khẩu súng loại bắn đạn trì và đạn thể thao.
Khẩu súng K59 và 9 viên đạn, một súng bắn đạn cao su, một súng rulo bắn đạn thể thao, hai khẩu súng tự chế cùng nhiều linh kiện, dụng cụ phục vụ để chế tạo súng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, Bảo Lâm là huyện vùng cao biên giới của tỉnh Cao Bằng, có địa hình phức tạp, độ dốc lớn, bị chia cắt bởi những ngọn núi cao và nhiều khe suối.
Là địa bàn tập trung nhiều dân tộc cùng sinh sống, trình độ dân trí chưa đồng đều đã kéo theo những khó khăn và phức tạp trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Vâng, và để giữ vững bình yên trên địa bàn, công an ở đây đã chủ động nắm chắc tình hình, tăng cường các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Đặc biệt là phát huy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với nhiều mô hình hiệu quả và mô hình an ninh tự quản ở thị trấn Bác Miều, huyện Bảo Lâm là một ví dụ.
vâng và để giữ vững bình yên trên địa bàn công an ở đây đã chủ động nắm chắc tình hình tăng cường các biện phạm và mô hình an ninh tự quản ở thị trấn park mieu huyện bảo lâm là một ví dụ